Thưa quý vị, sau hơn một năm nỗ lực triển khai, công trình tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ tại Hà Nội đã được hoàn thiện.
Thông qua nghiệm thu, dự kiến chính thức khánh thành vào ngày 17 tháng 7 tới đây.
Đây là công trình chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân được đặt tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình nhằm tôn vinh hình tượng cao đẹp, đóng góp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và cảnh sát giao thông trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại Hà Nội, tượng đài nằm sát tường rào công viên Thống Nhất trên đường Trần Nhân Tông, đoạn từ cổng công viên đến đường Quang Trung, quận Hai Bà Trưng.
Tượng đài gồm 7 nhân vật, cao khoảng 7,2 mét, chất liệu là ép đồng công nghệ mới.
Có lẽ là ở Hà Nội thì hiếm có một cái công trình nào được thực hiện theo cái lối mà ép đồng mà lại gần với nghệ thuật cực thực.
Thế nhưng ở các nước thì nghệ thuật cực thực thì thường người ta hay làm bằng sáp.
Nay để trong nhà thôi. Nhưng đây là cái công trình mà nó đưa ra dạng công trình công cộng. Thì các anh ấy làm tôi thấy tức là kỹ thuật mới mà khá tốt.
Chia sẻ về công trình tượng đài này, các nhà khoa học, kiến trúc sư, họa sĩ, nhà điêu khắc trong hội đồng nghệ thuật cũng đều đánh giá rất cao cả về nội dung và hình thức thể hiện.
Các thành viên hội đồng nghệ thuật nhận định địa điểm đặt tượng đài tại Hà Nội phù hợp, đảm bảo các yếu tố.
Về quan sát tầm nhìn để tổ chức các hoạt động tuyên truyền, giáo dục lịch sử truyền thống như lễ gia quân, lễ phát động và tổ chức các sự kiện lớn của Bộ Công an và của thành phố Hà Nội.
Theo kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, chuyên gia về kiến trúc đô thị, Hội Kiến trúc sư Việt Nam cho rằng.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không phải là tác phẩm nghệ thuật đơn thuần mà là tác phẩm nghệ thuật phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Ca ngợi lực lượng cảnh sát nhân dân, chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tượng đài lại nói về cái lực lượng công an, mà đặc biệt trong đó là hai lực lượng gần dân nhất, đấy là gì? Cảnh sát giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Tượng đài này nó không chỉ mang cái nghệ thuật đâu, nó còn mang cái tính giáo dục, cái lan tỏa nhiệm vụ người công an là cái gì.
Và để từ đó người dân mình chúng ta chia sẻ với cái đó.
Và chúng ta không có gì tốt hơn bằng là chúng ta sẽ tuân thủ được những cái điều thí dụ như về giao thông, chúng ta thực hiện luật giao thông.
Thế rồi phòng cháy nổ chúng ta thực hiện được cái luật phòng cháy chữa cháy.
Thì chính như vậy tượng đài đã làm được cái việc đó để cho người dân thấy rằng là nâng cao được cái ý thức.
Hiện nay những tượng đài gần gũi với quần chúng nhân dân như công trình tượng đài này đang ngày càng phổ biến trên thế giới.
Vì vậy, cụm tượng đài đang được kỳ vọng là công trình điêu khắc.
Có giá trị nghệ thuật, xứng tầm công trình văn hóa tiêu biểu tại thủ đô Hà Nội và thành phố mang tên Bác.
Đồng thời truyền tải được thông điệp của lực lượng công an nhân dân đến với công chúng.
Trong đó trọng tâm nhất là tinh thần công an nhân dân vì dân phục vụ.